Tại km 82 500 trên cao cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa bàn xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến nhiều người bị thương.
Xe ô tô khách 16 chỗ ngồi đã đâm vào đuôi xe đầu kéo khiến cho 8 hành khách bị thương.
Và được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Trong đó có hai trường hợp bị thương nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt để giải tỏa hiện trường.
và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.